Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, chiều tối nay ngày 10 tháng 1, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thăm tặng quà chúc Tết các thương binh, bệnh binh đang được chăm sóc điều dưỡng tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Cùng đi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang có Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Nguyễn Thị Thanh, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, các cơ quan chức năng của tỉnh Ninh Bình.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Nho Quan hiện có 77 cán bộ, viên chức, người lao động làm nhiệm vụ điều dưỡng, chăm sóc cho 155 thương binh, bệnh binh, trong đó có 84 thương binh, bệnh binh tâm thần nặng đặc biệt.
Trung tâm được thành lập hơn 51 năm với chức năng, nhiệm vụ tiếp nhận, quản lý, điều trị, nuôi dưỡng, phục hồi chức năng và giải quyết chế độ, chính sách cho thương binh, bệnh binh loại đặc biệt, mất từ 81% sức khỏe trở lên.
Những người hoạt động kháng chiến và con đẻ của người hoạt động kháng chiến.
Bị nhiễm chất độc hóa học, có hoàn cảnh đặc biệt cùng với các đối tượng bảo trợ xã hội.
Nói chuyện chúc Tết tại đây, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng thấy các cơ quan chức năng của tỉnh Ninh Bình đã thực hiện tốt chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, quan tâm, chăm lo tốt các điều kiện chăm sóc, điều dưỡng phục hồi sức khỏe cho các thương binh bệnh binh.
Đảng, nhà nước và nhân dân luôn luôn là tri ân, luôn luôn biết ơn cái sự đóng góp to lớn của các bác, các anh, các chị, các đồng chí.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Và xin chúc tất cả các đồng chí, các bác, các anh, các chị đón một cái mùa xuân mới với một cái niềm tin mới và tin chắc rằng tương lai sẽ ngày càng tốt đẹp hơn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những cố gắng, thành tích của tập thể lãnh đạo, cán bộ, nhân viên trung tâm đã hết lòng vì.
Thương binh, bệnh binh với tinh thần tương thân tương ái, phục hồi sức khỏe cho các thương binh bệnh binh như người nhà, người thân trong gia đình.